Thưa quý vị, Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ mà chúng tôi phản ánh ở những bản tin trước.
Là một tổ chức tự xưng tại Việt Nam chưa hề được pháp luật thừa nhận, hoạt động một cách lén lút.
Và cách thức lôi kéo các thành viên cũng hết sức mờ ám khi mà những thành viên trong hội này.
Luôn rao giảng đứng trên mọi tôn giáo và đức thánh của họ là số một trong toàn vũ trụ này.
Những thành viên của hội thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ lại thường lang thang.
Ở các trường đại học, các công viên và chợ để tìm những người nhẹ dạ cả tin và lôi kéo.
Và phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tiếp tục vạch trần thủ đoạn lôi kéo dụ dỗ thành viên.
Của tổ chức này để cung cấp tới quý vị.
Sau nhiều ngày xâm nhập sâu vào tổ chức tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ.
Phóng viên đã làm quen được với một số thành viên vừa mới đi nghe giao giảng mà chưa làm lễ gia nhập hội phái.
Với lý lẽ về ngày tận thế sắp đến, những thành viên của hội đã dùng cả những hình ảnh minh họa.
Để truyền đạt sao cho thuyết phục nhất đến người nghe. Nhưng thực tế, không phải ai cũng tin.
Thầy giáo Bùi Đình Huỳnh là người được chính học trò của mình mời tham gia hội thánh của Đức Chúa Trời.
Hay Đức Chúa Trời Mẹ. Tin tưởng học trò của mình, thầy giáo Huỳnh đã đến Đắc Sion để nghe giảng đạo.

Hội Thánh của Đức Chúa Trời hay Đức Chúa Trời Mẹ thường tiếp cận để lôi kéo thành viên.
Tập trung ở các cổng trường đại học, công viên hay các chợ dân sinh.
Và bản thân chị cũng được các tín đồ tiếp cận mua hàng rất nhiều lần.
Đặc điểm của bên Chúa Trời là bộ áo trắng. Áo trắng.
Lúc nào cũng là sơ mi trắng. À. Sơ mi trắng.
Và chân váy thật dài, phải qua đầu gối mới được, không được trên đầu gối.
Thì bắt đầu mình thấy cứ dẫn nhau đi mua áo sơ mi nhà mình.
Thế mình mới hỏi là ô, thế sao lại cứ phải mua song?

chống thờ như thế này không được đâu không mẻ thiên
thì bắt đầu phải giảng đại bắt đầu bảo là

Như này không được đâu, không này kia. Thế bắt đầu bà ấy giảng giải ra bảo là thực ra là Chúa Trời là trị vì muôn loài, Phật cũng không bằng Chúa Trời, nghĩa là gọi là áp đặt hết mọi thứ. À. Ừ.
Bên cạnh những người không tin và quyết không theo.
Thì cũng có không ít người nhẹ dạ cả tin, bị rủ dê, lôi kéo.
Gia đình phản ứng kịch liệt.
Nhưng con tôi có bảo.
Là mọi sự việc phải vượt qua mới thành đạt.
Và tôi thấy kể từ ngày đi đến giờ là.
Kinh tế gia đình sa sút rất lớn.
Tình cảm trong họ, trong gia đình cũng mất hết.
Những đối tượng của hội tự xưng này.
Thường lợi dụng những áp lực trong cuộc sống.
Để lồng ghép vào các bài giảng.
Vậy nên mọi người dân cần đề cao cảnh giác.
Với những luận điệu mà tổ chức tự xưng.
Hội thánh của Đức Chúa Trời.
Giao giảng để lôi kéo.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang.
Gia đình ly tán.